Bộ Tài chính vừa có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ áp dụng giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô dưới 9 chỗ sản xuất lắp ráp tại Việt Nam.
Theo hướng miễn giảm tỷ lệ nội địa hóa linh kiện phụ tùng sản xuất trong nước.
Chính sách này nếu như được áp dụng sẽ mang lại lợi ích lớn cho nền kinh tế.
Cũng như cho ngành ô tô của Việt Nam.
Thực tế cho thấy ngành công nghiệp ô tô là một trong những ngành đóng góp ngân sách.
Thông qua nộp thuế đáng kể nhất.
Đặc biệt, theo dự báo, Việt Nam bước vào thời kỳ ô tô hóa trong thời gian tới.
Nhu cầu sử dụng ô tô sẽ bùng nổ.
Nếu bảo vệ thành công sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
Sẽ tạo ra thị trường lớn cho các doanh nghiệp tăng sản lượng.
Qua đó đóng góp tích cực hơn cho việc tăng trưởng GDP cả nước.
Hạn chế tình trạng nhập siêu, mất cân bằng cán cân thanh toán quốc tế.
Trong ngành ô tô nhiều chục năm qua.
Việc khuyến khích gia tăng tỷ lệ nội địa hóa của chính sách này.
Cũng sẽ góp phần cho ô tô trong nước phát triển.
Tận dụng cơ hội xuất khẩu ra các thị trường khu vực và quốc tế.
Để hưởng các ưu đãi thuế quan theo các cam kết quốc tế.
Mà Việt Nam tham gia đối với mặt hàng ô tô nguyên chiếc.